Một năm học mới chuẩn bị bắt đầu nhằm siết chặt công tác thu chi năm học.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội vừa có văn bản gửi tới các quận, huyện, thị xã.
Các cơ sở giáo dục về việc hướng dẫn tăng cường công tác quản lý thu chi.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội yêu cầu các trường tuyệt đối không được lợi dụng danh nghĩa.
Ban đại diện cha mẹ học sinh để thu các khoản ngoài quy định, không trực tiếp thu phí hoạt động.
Của đại diện cha mẹ học sinh. Theo văn bản, có 7 khoản ban đại diện cha mẹ học sinh không được thu.
Gồm bảo vệ cơ sở vật chất, bảo đảm an ninh nhà trường, trông coi phương tiện giao thông của học sinh.
Vệ sinh trường lớp, khen thưởng cán bộ, giáo viên, nhân viên, mua sắm máy móc trang thiết bị.
Đồ dùng dạy học cho trường, lớp hoặc cho cán bộ, giáo viên, nhân viên, hỗ trợ công tác quản lý.
Tổ chức dạy học và các hoạt động giáo dục, sửa chữa, nâng cấp, xây dựng mới các công trình của nhà trường.
Văn bản cũng nêu rõ việc thu chi kinh phí của ban đại diện cha mẹ học sinh phải bảo đảm nguyên tắc công khai.
Dân chủ, không quy định mức kinh phí ủng hộ bình quân cho các cha mẹ học sinh.